Tại thủ đô Viêng Chăn, Lào, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Lào Bunyang Volachit và Chủ tịch Quốc hội Lào Pani Yathotu đã thân mật tiếp đoàn đại biểu cấp cao Ban Dân vận Trung ương Đảng do đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Dân vận Trung ương dẫn đầu, đang có chuyến thăm và làm việc tại Lào.
Tại buổi tiếp, đồng chí Trương Thị Mai trân trọng chuyển lời thăm hỏi thân thiết của Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và các đồng chí lãnh đạo cấp cao tới Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Bunyang Volachit, Chủ tịch Quốc hội Pani Yathotu và các đồng chí lãnh đạo cấp cao Lào.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Bunyang Volachit đánh giá cao ý nghĩa chuyến thăm Lào của đoàn, chúc mừng những thành tựu quan trọng mà Việt Nam đã đạt được sau hơn 3 năm triển khai thực hiện nghị quyết Đại hội 12 của Đảng. Tại cuộc gặp Chủ tịch Quốc hội Lào Pani.